Thưa quý vị, một lần nữa, hình ảnh đẹp, việc làm ý nghĩa mang đậm tính nhân văn của lực lượng công an.
Trong việc giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân lại được cư dân mạng lan tỏa.
Qua sự việc vừa xảy ra vào ngày 10 tháng 5 tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ bày tỏ sự trân trọng tinh thần kiên quyết đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm.
Cư dân mạng cũng đã thấu hiểu hơn và chia sẻ với những khó khăn, sự hy sinh thầm lặng của người chiến sĩ công an.
Luôn vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tuyệt vời, Công an Việt Nam.
Quá giỏi, quá xuất sắc. Cảm ơn các chiến sĩ công an.
Tấn công trấn áp tội phạm vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân, các đồng chí làm tốt lắm.
Hoan hô chiến sĩ Công an Nhân dân dũng cảm, kiên cường. Chúc các anh bình an, thành công hoàn thành nhiệm vụ.
Mà Đảng và nhân dân tin tưởng giao phó. Tội phạm giờ quá manh động.